Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ chịu tác động của rãnh áp thấp và hội tụ gió trên cao.
Nên có mưa rông diện rộng. Lượng mưa lớn tập trung nhiều ở vùng núi và trung du vào đêm và sáng.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm do mưa lớn cục bộ gây ra.
Về nhiệt độ thì thấp nhất trong đêm nay từ 24 đến 27 độ, vùng núi có nơi còn thấp hơn.
Còn trưa chiều mai trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Khu vực Trung Bộ, thời tiết có sự khác biệt giữa các tỉnh thành.
Tại Thanh Hóa, Nghệ An cũng như Ninh Thuận, Bình Thuận có mưa rải rác, tập trung vào cuối ngày.
Vì thế nhiệt độ tại đây ở mức là dưới 34 độ vào trưa chiều.
Còn các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Khánh Hòa ít mưa, có nắng nhiều trong ngày.
Nắng nóng bắt đầu xuất hiện với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 33 đến 36 độ, có nơi còn cao hơn.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, dưới tác động của đới gió Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Mưa rào và rông vẫn xuất hiện đều đặn.
Tại cả hai khu vực này trong 24 giờ tới.
Cường độ mưa thì tập trung nhiều từ chiều tối đến đêm.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Ban ngày thì mưa ở diện vài nơi, trời có nắng gián đoạn.
với nhiệt độ phổ biến là từ 27 đến 30 độ tại Tây Nguyên.
Và từ 29 đến 32 độ tại các tỉnh Nam Bộ, có nơi còn cao hơn.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Trên khu vực Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Về chiều tối thì khiến cho tầm nhìn giảm thấp và nguy cơ tố lốc trong cơn rông.
Gió thịnh hành hướng Tây Nam ở mức là cấp 5, có lúc cấp 6, cấp 7, biển động.
Riêng khu vực Bắc Biển Đông, cường độ gió ở mức là cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới mức là 32 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, mây thay đổi, ngày có nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Với nhiệt độ là từ 26 đến 34 độ.